Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị về phát triển doanh nghiệp công nghệ số.
Chỉ thị nêu rõ, Việt Nam cần ít nhất 100.000 doanh nghiệp công nghệ số để phát triển kinh tế số.
Bốn loại doanh nghiệp công nghệ số cần phải tập trung phát triển bao gồm các tập đoàn.
Doanh nghiệp thương mại dịch vụ lớn trong các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Chuyển hướng hoạt động sang lĩnh vực công nghệ số, đầu tư nghiên cứu công nghệ lõi.
Các doanh nghiệp công nghệ thông tin đã khẳng định được thương hiệu, đảm nhận các sứ mệnh tiên phong.
Trong nghiên cứu phát triển, làm chủ công nghệ số và chủ động trong sản xuất.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp ứng dụng công nghệ số để tạo ra các sản phẩm dịch vụ mới.
Trong các ngành lĩnh vực kinh tế xã hội và các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo về công nghệ số.